Sáng 15 tháng 4, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố 8 đối tượng trong một đường dây ghi số đề.
Quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch mỗi tháng lên trên 3 tỷ đồng.
Về hành vi đánh bạc. Đường dây này do Trần Thị Thu An, 52 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cầm đầu.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt quả tang 4 địa điểm đang có hành vi ghi số đề.
Thu giữ 50 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan.